Thời điểm này, người trồng chanh ở huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang đang rất phấn khởi vì năm nay chanh quả vừa được mùa vừa được giá.
Với mức giá trung bình 20.000 đồng một kg, mỗi hecta chanh có thể cho thu nhập từ 400 đến 500 triệu đồng một năm.
Nhờ trồng chanh, nhiều hộ dân ở huyện Hàm Yên không chỉ thoát nghèo mà còn vươn lên trở thành hộ khá, hộ giàu.
Đây là vườn chanh tứ mùa có trên 700 gốc đang trong kỳ thu hoạch của gia đình chị Hoàng Thị Huyền.
Từ đầu năm đến nay, gia đình chị đã thu hoạch được 65 tấn chanh quả.
Giá trung bình khoảng 20.000 đồng một kg, sau khi trừ hết chi phí, gia đình chị thu lãi hơn 1 tỷ đồng.
Nhà mình thì trồng chanh từ năm 2010, đến nay là được 9 năm rồi. Trồng chanh thì như.
Hiện tại bây giờ thì nói chung là nó hiệu quả kinh tế hơn mọi các cây trồng khác.
Xã Phù Lưu, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang hiện có hơn 80 hectare chanh tứ mùa.
Sản lượng trung bình hàng năm khoảng.
Từ 30 đến 35 tấn trên một hectare.
Ngoài nguồn thu từ cây cam sành đã nổi tiếng từ lâu, cây chanh tứ mùa cũng đang phát huy hiệu quả kinh tế.
Giúp người dân nơi đây có cuộc sống ấm no, khá giả.
Quyền địa phương đánh giá thì cây chanh xác định là cũng là một cây có hiệu quả kinh tế cao.
Cho bà con nhân dân phát triển để có thu nhập.
Tôi mạnh dạn đưa cây chanh sau cây cam là đưa cây chanh là trong một trong hai cây.
Cây trồng chủ lực của xã.
Hiện xã Phù Lưu đang làm thủ tục thành lập hợp tác xã chanh tứ mùa.
Và đề nghị huyện Hàm Yên cho phép đưa cây chanh tứ mùa trở thành cây trồng chủ lực của xã.
Mặc dù cây chanh đang cho thu nhập rất cao, nhưng xã khuyến cáo người dân giữ ổn định diện tích hiện có.
Không ồ ạt mở rộng thêm diện tích để tránh tình trạng khủng hoảng thừa khiến giá chanh xuống thấp.